quá trình hoạt động của liên doanh cho thấy ông sơn chỉ là con dối do những người có trách nhiệm ở công an tỉnh giật dây
Ông Sơn chỉ là con rối do những người có trách nhiệm ở công an tỉnh giật dây. Ông là người góp vốn vào liên doanh và cũng là nạn nhân, từng bị đối tác bắt giam hai lần.
mà không thể buộc tội.
Lần thứ nhất, khi ông Sơn đang thực hiện hợp đồng mua bán sắt trị giá 200 triệu đồng giữa Ansquedo với công ty kinh doanh tổng hợp huyện Thủ Thừa Long An.
Thì công an tỉnh An Giang thông báo rằng ông Sơn không phải là người của Ansquedo.
Sau đó, Công an tỉnh Long An đã khởi tố, bắt giam ông về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản xã hội chủ nghĩa.
Trong khi Công an Long An đang thụ lý vụ án, Công an An Giang lại làm biên bản xin mượn bị can 2 ngày để làm việc.
Nhưng giam ông Sơn luôn 3 tháng.
Sau khi ông Sơn được bàn giao lại cho công an Long An tiếp tục điều tra.
Đến ngày 16 tháng 5 năm 1990, cơ quan này ra quyết định trả tự do và đình chỉ điều tra bị can với lý do hành vi của ông Sơn không cấu thành tội phạm.
Theo kết luận điều tra do Thủ trưởng Cơ quan điều tra Long An Võ Thành Quyết ký.
Gửi lên Bộ Nội vụ cùng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao ngày 23 tháng 7 năm 1990.
Một số cán bộ công an tỉnh An Giang đã liên quan trách nhiệm trong việc bắt giam ông Sơn.
Báo cáo cho thấy.
Answedo không có vốn, thế nên Phó Giám đốc Công an Nguyễn Văn Thông đã quyết định cho ông Sơn tự huy động từ nguồn bên ngoài.
Đưa vào mua sắt xuất khẩu sang Thái Lan, đổi ô tô, xe máy và hàng kim khí về Việt Nam tiêu thụ.
Ông Sơn đã huy động được hơn 1,1 tỷ đồng.
Trong đó có khoản tiền 200 triệu đồng của công ty kinh doanh tổng hợp Thủ Thừa.
Đầu tư dưới hình thức nhận tiền mặt trước, trả bằng hàng hóa sau.
Từ nguồn vốn này, Ansquedo mua được 658 tấn xác xuất sang Thái Lan.
Và cũng nhận về cảng Mỹ Thới hai tàu hàng trị giá hơn 270.000 USD.
Đáng chú ý, khi vị doanh nhân này đang ở Thái Lan để xúc tiến những hợp đồng tiếp theo.
Ông Thông ở nhà ký quyết định thay đổi nhân sự của Ansquedo.
Đưa một người thân tín làm phó giám đốc phụ trách kinh doanh.
Không những vậy, toàn bộ số hàng trên tàu từ Thái Lan về.
Gồm 122 xe máy Kawasaki, 101 xe Honda, 8 ô tô du lịch và nhiều thứ khác.
đã bị lãnh đạo công an An Giang định đoạt, mang bán tháo, thậm chí là đem cho tặng.
Do đó, khi ông Sơn về nước, không có hàng để giao cho thủ thừa như cam kết.
Chính ông Thông khẳng định ông Sơn giả mạo danh nghĩa Answedo để lừa đảo.
Trong báo cáo ngày 23 tháng 7 năm 1990 do Thủ trưởng Cơ quan điều tra Long An Võ Thành Quyết.
Ký gửi Bộ Nội vụ và Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao có nội dung.
Lâm Hồng Sơn nhận chi hoàn toàn hợp lý, trách nhiệm đền bù là của Ansquedo.
Ban chỉ huy cảnh sát và công an tỉnh An Giang, chứ không phải cá nhân Sơn.
Tính chất vụ án quá phức tạp.
Liên quan đến nhiều nơi và cả cấp thẩm quyền trong công an tỉnh An Giang.
Thẩm quyền của Công an tỉnh Long An không thể giải quyết được.
Tưởng chừng mọi chuyện sẽ suôn sẻ, người bị oan sẽ giành được quyền lợi cho mình.
Tuy nhiên, trong quá trình đâm đơn kiện công an, ông Lâm Hồng Sơn lại một lần nữa bị bắt giam.
Theo đó, vào thời điểm việc điều tra kết thúc, ông Lâm Hồng Sơn được trả tự do.
Tuy vậy, những tài sản mà ông đã bỏ.
Vốn đầu tư vào việc sản xuất thức ăn gia súc và góp vốn kinh doanh ở Ansquedo đã sử dụng gần hết.
Lúc này, ông đâm đơn kiện ra Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang để đòi bồi thường.
Cuối tháng 11 năm 1990, Tòa án Nhân dân tỉnh đã ra quyết định thụ lý vụ kiện.
Thế nhưng chỉ 2 tuần sau đó, vào ngày 14 tháng 12 năm 1990.
Lần thứ hai Công an An Giang lại tiếp tục ra lệnh bắt giam ông Sơn.
Để điều tra về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cuộc điều tra này kéo dài một năm trời.
Và cũng ngần ấy thời gian ông Sơn ngồi tù, không buộc tội được công dân này.
Sau thời gian điều tra, Công an tỉnh An Giang kết luận ông Sơn lợi dụng lòng tin.
Của nhiều cá nhân tổ chức vay mượn số tiền vàng lớn để kinh doanh nhưng không trả.
Sau đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh An Giang đã chuyển sang truy tố ông Sơn về tội trốn thuế.
Với số tiền hơn 36 triệu đồng vì nhập 13 xe du lịch khi bán xong không nộp thuế.
Đồng thời, cơ quan này đề nghị buộc ông Sơn trả số tiền nợ cho một số cơ quan tổ chức.
Khi ấy, ông Sơn khai.
Việc chưa nộp thuế là do xí nghiệp thức ăn gia súc chuyển tên sang công ty.
Và có kinh doanh thêm một số hàng hóa khác.
Ban giám đốc công ty vẫn chưa thống nhất để cá nhân nào chịu trách nhiệm nộp số tiền thuế này.
Thế nên có sự chậm trễ chứ không trốn thuế.
Đến ngày 13 tháng 11 năm 1991, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh An Giang cho rằng.
Căn cứ buộc tội ông Sơn không vững chắc, thế nên đã ra quyết định trả tự do.
Ngày sau ra quyết định đình chỉ điều tra bị can.
Từ đó đến nay, sau gần 33 năm.
Ông Sơn làm đơn thư gửi nhiều cơ quan chức năng và các cơ quan tố tụng các cấp.
Mới đây, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh An Giang và Long An mới quyết định phối hợp tổ chức phục hồi danh dự cho ông Sơn.
Được biết, ông Sơn đã gửi đơn yêu cầu Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh An Giang bồi thường hơn 3,1 tỷ đồng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Long An bồi thường hơn 2,7 tỷ đồng, tổng cộng là hơn 5,9 tỷ đồng.
Theo ông, mức bồi thường ông đưa ra dựa trên những con số thấp nhất với thiện chí.
Muốn việc yêu cầu bồi thường thiệt hại do oan sai được mau chóng giải quyết.
Liên quan đến tình hình giải quyết các vụ án oan.
Ngành kiểm sát đã chủ động phối hợp với cơ quan điều tra, tòa án trong giải quyết bồi thường.
Không né tránh, đùn đẩy trách nhiệm, đảm bảo quyền và lợi ích hợp pháp của người bị thiệt hại.
Trong 6 tháng đầu năm, được tính từ ngày 1 tháng 10 năm 2023 đến ngày 31 tháng 3 năm 2024.
Ngành kiểm sát thụ lý giải quyết 12 trường hợp yêu cầu bồi thường thiệt hại.
Kết quả đã giải quyết xong cho 6 trường hợp.
Bao gồm ông Võ Tê ở Bình Thuận, Huỳnh Thanh Lam ở Cà Mau, Huỳnh Phước Bửu ở Hậu Giang.
Nguyễn Văn Dũng ở Tây Ninh, Huỳnh Chiêm Phái ở Khánh Hòa, Nguyễn Duy Chiến ở Cao Bằng.
Trong đó, đã chi trả tổng số tiền là 10 tỷ 73 triệu 445 592 đồng.
Đến nay, Viện Kiểm sát Nhân dân các cấp đang giải quyết bồi thường thiệt hại cho 6 trường hợp.
Trong đó một trường hợp thương lượng không thành.
Người yêu cầu bồi thường đang làm thủ tục khởi kiện tại tòa án là ông Trần Văn Khang ở Cà Mau.
Một trường hợp là ông Trần Văn Bích ở Cần Thơ, xác định đã hết thời hiệu bồi thường.
Viện Kiểm sát đang thực hiện các thủ tục xin lỗi, phục hồi danh dự.
Có một trường hợp thương lượng không thành.
Người bị thiệt hại chưa khởi kiện là ông Chu Quang Hưng ở tp hcm.
Một trường hợp Viện Kiểm sát đang đề nghị giám đốc thẩm là bà Trần Thị Thuận ở thành phố Hồ Chí Minh.
Ngoài ông Lâm Hồng Sơn ở An Giang, trường hợp ông Nguyễn Văn Khẩn ở tp hcm.
Cũng đang được Viện Kiểm sát xác minh thiệt hại để giải quyết.